Trong chuyến công tác tại tỉnh Bắc Kạn vào chiều qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có cuộc làm việc với lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đánh giá cao tinh thần đoàn kết, phát triển kinh tế xã hội ổn định của tỉnh.
Phó Thủ tướng lưu ý, tỉnh cần phát triển kinh tế đi đôi với chú trọng tới các vấn đề xã hội để bảo đảm phát triển tổng thể bền vững.
Tỉnh cần rà soát kỹ để thực hiện đầu tư kiên cố hóa trường lớp học hợp lý, tránh gây lãng phí, rà soát xác định nhu cầu số lượng giáo viên để có lộ trình đào tạo và bồi dưỡng, nâng tỷ lệ giáo viên là người dân tộc thiểu số, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin vào những vấn đề thiết thực phù hợp thực tiễn, tập trung phân bổ hợp lý kinh phí dành cho y tế dự phòng, triển khai hiệu quả khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Khoa học và Công nghệ nghiên cứu triển khai các dự án đề tài khoa học phù hợp, có tác dụng thúc đẩy kinh tế cho những tỉnh khó khăn như Bắc Kạn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kết nối hỗ trợ phát triển tiềm năng du lịch của tỉnh, Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường công tác giáo dục lý tưởng cho học sinh sinh viên thông qua mở rộng hoạt động về nguồn tại các di tích an toàn khu.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới thăm trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Chợ Mới. Tại đây, Phó Thủ tướng biểu dương những kết quả của nhà trường đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng đề nghị thầy và trò nhà trường tiếp tục phát huy truyền thống thi đua dạy tốt học tốt, đóng góp vào sự nghiệp giáo dục chung của tỉnh nhà, thăm và tặng quà cho 50 gia đình chính sách khó khăn trên địa bàn phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Phó Thủ tướng động viên các gia đình tiếp tục phấn đấu lao động sản xuất, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đến thăm trạm y tế xã Cẩm Giàng, khu di tích lịch sử Nà Tu, huyện Bạch Thông và dâng hương tại nhà tưởng niệm Bác Hồ trong khu di tích.